Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã công bố 4 đơn vị đủ điều kiện thực hiện xét nghiệm COVID-19 trên địa bàn.
Đó là Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Phổi, Bệnh viện 199 Bộ Công an, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng CDC.
Các đơn vị này đã được Bộ Y tế xác nhận đủ năng lực xét nghiệm khẳng định COVID-19.
Trong trường hợp có thêm cơ sở y tế đủ điều kiện xét nghiệm.
Sở Y tế sẽ tiếp tục cập nhật công bố trên cổng thông tin dịch vụ công của thành phố và trang điện tử của sở.
Các đơn vị chưa đủ năng lực xét nghiệm và chưa được cơ quan có thẩm quyền thẩm định mà vẫn thực hiện các xét nghiệm trên thì hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật.